Chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, với cáo buộc lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Tập đoàn Capella.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị mức án từ 10 đến 11 năm tù.
Tại phiên xét xử ngày hôm nay 25 tháng 3.
Bị cáo Trí trình bày bào chữa và tha thiết mong được giảm nhẹ hình phạt.
Theo cáo trạng, Nguyễn Cao Trí nhận của Trương Mỹ Lan khoảng 1.000 tỷ đồng.
Khi bà Lan bị bắt tạm giam, ông Trí đã chỉ đạo trợ lý soạn thảo các văn bản điều chỉnh giá.
Và thanh lý hợp đồng chuyển nhượng 10% vốn điều lệ tại công ty Văn Lang.
Và thanh lý hợp đồng ủy thác đầu tư hơn 31% vốn điều lệ của công ty cổ phần cao su công nghiệp.
Để chiếm đoạt số tiền trên của bà Lan.
Tại tòa, Nguyễn Cao Trí thừa nhận các sai phạm của mình, không biện minh.
Chỉ mong được hội đồng xét xử xem xét bối cảnh phức tạp đưa bị cáo đến sự việc đáng tiếc như hiện nay.
Đồng thời, gia đình bị cáo cũng đang nỗ lực khắc phục hậu quả thiệt hại do bị cáo gây ra trong vụ án.
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia giữa Lào và Việt Nam vừa bị công an tỉnh Bình Thuận triệt phá thành công.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ một lượng lớn ma túy đá.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Sa Văn Tiến, Trịnh Minh Sản, Đào Thị Ánh, Đinh Thị Hà và Thao Minh Xá.
Đều trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an tỉnh Con Tum đã bắt giữ 5 đối tượng trên.
Thu giữ 5 kg ma túy đá.
Các đối tượng khai nhận Trịnh Minh Sản mua ma túy tại Lào.
Sau đó đưa về nhà tại tỉnh Con Tum cất giấu và móc nối với các đối tượng còn lại để vận chuyển ma túy đi các tỉnh tiêu thụ.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Di An, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Kiệt, chú tỉnh Cà Mau.
Để làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 11 giờ sáng nay, Kiệt đi xe máy đến tiệm vàng trên địa bàn phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An hỏi mua vàng.
Khi đang xem một chiếc lắc vàng, đối tượng giả vờ nói ra xe lấy tiền trả rồi bất ngờ cầm vàng bỏ chạy.
Tuy nhiên, nhân viên tiệm vàng đã cảnh giác hô hoán kịp thời cùng người dân bắt giữ Kiệt cùng tăng vật giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Kiệt thừa nhận hành vi phạm tội do chơi cờ bạc qua mạng dẫn đến nợ nần nên đã đi cướp giật tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi nhận được tin báo một chiếc xe khách bốc cháy dữ dội trên đèo Lò Xo.
Lực lượng chức năng liên quan đã lập tức đến hiện trường dập lửa, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 3, chiếc xe khách của nhà xe Quang Bắc do tài xế Lâm Xuân Trường.
Chú tại tỉnh Tuyên Quang điều khiển theo hướng từ tỉnh Con Tum đi Quảng Nam.
Khi đến đèo Lò Xo thuộc địa phận xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Kon Tum thì bốc cháy dữ dội.
Ngay khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt nỗ lực dập lửa nhưng do gió to nên chiếc xe đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, trên xe có 21 người, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hành lý của hành khách đã bị thiêu rụi toàn bộ. Vụ việc khiến cho giao thông trên đèo Lò Gio bị ùn tắc.
bản tin nhanh tối nay đến đây là hết cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi